Với hành vi trộm cắp, đối tượng Phạm Quang Tuyến sinh năm 1984, trú tại thành phố Quy Nhơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó lúc 10 giờ ngày 12 tháng 3 năm 2022, phát hiện anh Hà Nguyễn Minh Phong sinh năm.
1977, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn, dựng chiếc xe máy Exciter trên vỉa hè.
Trên đường Hoàng Văn Thụ, thành phố Quy Nhơn không trông coi nên Tuyến liền mở khóa trộm chiếc xe mang đi tiêu thụ.
Qua công tác điều tra truy xét, đến đêm ngày 20 tháng 3, công an Quy Nhơn đã phát hiện.
Và bắt giữ Phạm Quang Tuyến và thu giữ tang vật.
Ngoài vụ trộm trên, cơ quan điều tra đang xác minh làm rõ nhiều vụ trộm khác.
Nghi vấn liên quan đến đối tượng này đa phần là những chiếc xe máy hiệu Exciter.